Thưa quý vị, sáng nay Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Tạm giữ tài xế, xác minh danh tính nạn nhân, tiếp tục điều tra vụ vi phạm quy định về tham gia.
Giao thông đường bộ xảy ra tại quốc lộ 20 giữa hai xe khách khiến 4 người tử vong, nhiều người bị thương.
Tài xế bị tạm giữ là Hoàng Văn Tính, sinh năm 1986, trú tại xã Phú Xuân, huyện Phú Vang.
Tỉnh Thừa Thiên Huế, là tài xế nhà xe Thành Bưởi chuyên chạy tuyến thành phố Hồ Chí Minh đi Lâm Đồng.
Theo báo cáo nhanh của Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, khoảng 2 rưỡi sáng nay.
Tính điều khiển xe khách giường nằm loại 52 chỗ biển số 50F.
Chở theo 32 hành khách lưu thông trên quốc lộ 20 hướng Đồng Nai đi Lâm Đồng.
Khi đến km số 48 đoạn thuộc ấp 3 xã Phú Vinh, huyện Định Quán, Tính chạy xe vượt bên trái xe tải 60C.
Do anh Hoàng Đăng Tuấn, chú tại huyện Cẩm Mỹ đi cùng chiều phía trước.
Tuy nhiên, Tính không đảm bảo khi vượt dẫn đến đầu xe giường nằm bên phải đâm vào phía sau.
Trái của xe tải, sau đó xe khách lấn qua phần đường chiều ngược lại và đâm trực diện vào xe ô tô 16 chỗ.
Biển số 86B 01575 chở theo 8 hành khách. Vụ tai nạn khiến 4 người tử vong tại chỗ.
5 người khác bị thương được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Trong số 5 nạn nhân được cấp cứu.
Bốn trường hợp nặng đã được chuyển tuyến đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Trước hậu quả của vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
thủ tướng chính phủ đã đưa ra một bài hỏi
Chính đã có công điện yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng ban an toàn.
Giao thông tỉnh Đồng Nai chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng của tỉnh tập trung tối đa lực lượng.
Y bác sĩ, thuốc men, thiết bị, vật tư y tế để cứu chữa các nạn nhân bị thương, tạo điều kiện.
Thuận lợi để gia đình nhanh chóng tiếp cận các nạn nhân trong vụ tai nạn, làm các thủ tục liên.
Quan đến nạn nhân tử vong, tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ, động viên gia đình các nạn nhân tử vong.
Và các nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai trực tiếp chủ trì tổ chức hội nghị với các cơ quan, lực lượng chức năng.
Đánh giá nguyên nhân, triển khai các giải pháp khắc phục tồn tại bất cập, đồng thời xem xét xử lý nghiêm.
Trách nhiệm của các tổ chức và cá nhân có liên quan.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Đồng Nai và công an các đơn vị có liên quan khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với tổ chức cá nhân.
Vi phạm quy định gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này, xác định làm rõ nguyên nhân trực tiếp.
Gây ra tai nạn giao thông và các nguyên nhân có liên quan đến trách nhiệm của các tập thể cá nhân.
Trong công tác quản lý nhà nước liên quan đến vụ tai nạn giao thông để phục vụ công tác phòng ngừa.
Tai nạn giao thông tương tự trong thời gian tới.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với các cơ quan có liên quan tiến hành.
Rà soát và tăng cường tổ chức giao thông để nâng cao an toàn của hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 20. Ủy ban An toàn giao thông quốc gia khẩn trương phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai và các địa phương.
Có liên quan khắc phục hậu quả, thăm hỏi động viên nạn nhân của vụ tai nạn giao thông. Hết.